Đại biểu Quốc hội đã trúng cử, đã bắt đầu thực hiện trách nhiệm người đại biểu nhân dân, đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.
Trong số các đại biểu trúng cử, trình độ trên đại học là 310 người, chiếm 62,50%, đại học là 180 người, chiếm 36,5%.
Với chất lượng đại biểu cao hơn so với các nhiệm kỳ trước, cử tri kỳ vọng nâng cao chất lượng kỳ họp, đặc biệt là nâng cao chất lượng xây dựng luật, pháp lệnh.
Trong nhiệm kỳ khóa 13, Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các đại biểu Quốc hội và các cơ quan, tổ chức hữu quan đã tập trung, nỗ lực thực hiện hoạt động lập hiến, lập pháp và cơ bản hoàn thành nhiệm vụ đã đặt ra.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, hoạt động lập pháp vẫn còn những hạn chế, chậm được khắc phục như chương trình xây dựng luật, pháp lệnh vẫn phải điều chỉnh thường xuyên, quy định trong một số đạo luật chưa phản ánh đầy đủ, sát thực nhu cầu cuộc sống.
Cá biệt có văn bản vẫn còn sai sót phải lùi hiệu lực thi hành để sửa đổi. Việc triển khai thực hiện luật trong nhiều trường hợp vẫn còn phụ thuộc vào văn bản quy định chi tiết hướng dẫn thi hành.
Bên cạnh đó, một nguyên nhân quan trọng nhất dẫn tới hạn chế là việc lập chương trình xây dựng luật, pháp lệnh chưa chấp hành nghiêm túc các quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Nhiều dự án luật, hồ sơ, tài liệu, thời gian gửi hồ sơ, tài liệu thành phần tham gia đều không đảm bảo được các quy định của luật, ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Do vậy, quá trình tổ chức triển khai thực hiện tiếp sau đó dẫn tới những hậu quả sai sót đáng tiếc trong thời gian qua.
Thực tế, Quốc hội khóa 13 vừa qua đã ban hành tới 107 đạo luật, nhưng có nhiều văn bản luật bị sai sót.
Việc Quốc hội đã phải họp và ban hành một nghị quyết về điều 60 của Luật Bảo hiểm xã hội sau khi vấp phải sự phản ứng của người lao động.
Và cả các đại biểu Quốc hội cho thấy một điều luật chưa kịp thi hành đã phải sửa đổi.
Vụ việc điển hình nhất gần đây đó là việc lùi bộ luật hình sự còn kéo theo việc thi hành của một số văn bản pháp luật có liên quan như Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015.
Luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự và luật thi hành tạm giữ tạm giam.
Vấn đề của bộ luật hình sự không chỉ nằm ở những sai sót về mặt kỹ thuật mà còn có một số nội dung chưa thi hành đã thấy bất khả thi, gây khó cho các đối tượng thi hành.
Do đó, câu chuyện làm luật, ban hành văn bản luật không chỉ chú trọng đến tiến độ mà là tính khả thi của luật để luật đi vào cuộc sống.
Do đó, một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Quốc hội khóa 14 đó là phải nâng cao chất lượng văn bản pháp luật, hạn chế đến mức thấp nhất những hạn chế của công tác lập pháp.